Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 6 ngày nghỉ Tết từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 1.
Tức ngày 29 đến ngày mùng 4 Tết, cả nước đã có 226 vụ tai nạn giao thông, 141 người đã thiệt mạng, 252 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc đã kiểm tra, xử lý 2.510 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thu nộp kho bạc nhà nước 469 triệu đồng.
Chỉ riêng trong ngày 31 tháng 1, tức ngày mùng 4 Tết, cả nước có 34 vụ tai nạn giao thông, 23 người chết, 55 người bị thương.
Toàn bộ số người chết và 54 trên 55 người bị thương là do tai nạn giao thông đường bộ, 33 vụ.
Có một người bị thương trong vụ tai nạn giao thông đường sắt duy nhất.
Mặc dù số vụ tai nạn, số người chết và bị thương vẫn còn cao, nhưng so với ngày liền kề trước đó.
Tức ngày 30 tháng 1, tai nạn giao thông đã giảm đáng kể.
Giảm 26 vụ, giảm 15 người chết và giảm 14 người bị thương.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tình trạng người tham gia giao thông bằng mô tô, xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm.
Chở quá tải, lạng lách đánh võng, vượt đèn đỏ phổ biến tại Hà Nội, Thanh Hóa, Hải Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Các trường hợp điều khiển phương tiện giao thông có hơi men khá phổ biến tại nông thôn.